Tháng 9 năm 2019, Ấn Độ đã áp dụng chế độ cấp phép nhập khẩu hương nhang đột ngột có hiệu lực ngay thời điểm thông báo.
Đã tạo ra những khó khăn nghiêm trọng cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Các doanh nghiệp sản xuất hương nhang của Việt Nam bị tồn kho và phải dừng sản xuất.
Và cũng mới đây, 13 doanh nghiệp của nước ta lại bị mắc kẹt với 58 container hồ tiêu trị giá hơn 3 triệu đô la Mỹ khi xuất khẩu sang Nepal.
Vì sao lại có tình trạng này và Bộ Công Thương đã làm những gì để hỗ trợ các doanh nghiệp?
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân. Số phận 58 container hồ tiêu trị giá khoảng 3 triệu đô la Mỹ của Việt Nam đang bị.
Mắc kẹt tại cảng ở Nepal từ 2 tháng nay đang là nỗi lo lớn của các doanh nghiệp. Hiện nay thì chúng tôi có 5 container tiêu trị giá tầm 300.000 đô đang mắc kẹt tại Nepal từ cuối tháng 5 đến nay. Tính đến nay cũng trên 2 tháng, gần 3 tháng rồi mà chúng tôi đã dùng đủ mọi cách, liên hệ đủ với các cơ quan chức năng như thằng đại sứ Việt Nam tại Ấn Độ, Hiệp hội Hồ tiêu Quốc tế, Hiệp hội Hồ tiêu Việt Nam và đặc biệt là Bộ Công Thương.
Theo Bộ Công Thương, ngày 25 tháng 3 năm 2020, Bộ Công Thương và Vật tư Nepal ban hành quyết định tạm ngừng nhập khẩu hồ tiêu.
Tuy có hiệu lực vào ngày 6 tháng 4 năm 2020, nhưng quyết định của Bộ Công Thương và Vật tư Nepal chỉ cho phép thông quan các lô hàng hồ tiêu nhập khẩu vào Nepal.
Đã được mở tờ khai tín dụng thư bảo đảm thanh toán.
trước ngày 29 tháng 3 năm 2020. Doanh nghiệp hiện đang rất lo lắng và hoang mang về chất lượng khi kéo về sẽ có thiệt hại rất lớn. Cái phí lưu công lưu bãi với cái biểu giá của hãng tàu thì tính đến bây giờ là 170 đô la trên một công trên một ngày. Giả sử mà chính phủ Nepal mà cho phép kéo về thì dường như là chúng tôi đã thiệt hại đến 50% giá trị của lô hàng. Nếu mà trường hợp mà không cho kéo về.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Công Thương cũng đã có nhiều công hàm gửi các đối tác Nepal.
Và tổ chức họp trực tuyến với Bộ Công Thương và Vật tư Nepal để đôn đốc tìm giải pháp.
Tại Ấn Độ kiêm nhiệm Nepal thì cũng đã có đến liên tục có đến 4 cái công hàm gửi sứ quán cũng như các cái bộ liên quan của Nepal để yêu cầu giải quyết vụ việc để đảm bảo quyền lợi doanh nghiệp Việt Nam. Thế nhưng trong cái thời gian qua thì cái khó khăn lớn nhất đó là chúng ta chưa có được cái sự hợp tác đầy đủ của.
Bộ Công Thương cũng có khuyến nghị các doanh nghiệp xuất khẩu lưu ý trước khi ký hợp đồng với các đối tác.
Cần phối hợp với các cơ quan quản lý nhà nước tìm hiểu kỹ các quy định nhập khẩu của nước đối tác.
Tìm hiểu kỹ năng lực, uy tín của đối tác, cũng như sử dụng các phương thức thanh toán thương mại quốc tế như LCSI.
Không hủy ngang để hạn chế tối đa rủi ro.